Cùng với lễ viếng tại nhà tang lễ quốc gia Hà Nội thì tại thành phố Hồ Chí Minh, đoàn đại biểu Thành ủy, Hội đồng nhân dân.
Ủy ban nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố Hồ Chí Minh do Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Thiện Nhân làm trưởng đoàn đã vào viếng nguyên Tổng Bí thư Lê Khả Phiêu.
Tại hội trường Thống Nhất với niềm tiếc thương sâu sắc.
Ủy ban Nhân dân tp Hcm đã ban hành văn bản số 184 thông báo về việc thực hiện lễ quốc tang.
Đồng chí Lê Khả Phiêu, nguyên Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam.
Theo đó, lễ viếng nguyên Tổng Bí thư Lê Khả Phiêu diễn ra lúc 8 giờ ngày 14 tháng 8 năm 2020.
Đến 12 h ngày 15 tháng 8 năm 2020 tại Hội trường Thống nhất.
Lễ viếng sáng nay ngày 14 tháng 8 có các đoàn đại biểu: đoàn đại biểu Thành ủy, Hội đồng Nhân dân.
Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tp Hcm và các đồng chí lãnh đạo Đảng.
Nhà nước nghỉ hưu tại tp hcm.
Các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo tp hcm, đoàn đại biểu Bộ Tư lệnh Quân khu 7.
Đoàn đại biểu Văn phòng Trung ương Đảng, đoàn đại biểu Văn phòng Chính phủ.
Đoàn Đảng ủy Bộ Tư lệnh Hải quân, Đoàn Đảng ủy Bộ Tư lệnh thành phố.
Đoàn Đảng ủy Công an thành phố, Đoàn Đảng ủy Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng thành phố.
Đoàn đại biểu Quốc hội và Hội đồng Nhân dân thành phố, đoàn đại biểu Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố.
Đoàn đại biểu Hội Cựu chiến binh thành phố, đoàn đại biểu thanh niên, thiếu niên, thiếu nhi tiêu biểu của thành phố.
Đoàn đại diện các cơ quan trung ương đóng tại tp hcm, đoàn đại biểu các tỉnh, thành phố.
Đoàn đại biểu các ban đảng thành ủy, Ủy ban kiểm tra thành ủy, Văn phòng thành ủy.
Văn phòng đoàn đại biểu Quốc hội, Hội đồng Nhân dân thành phố, Văn phòng Ủy ban Nhân dân thành phố.
Đoàn đại biểu các sở ban ngành đoàn thể chính trị xã hội thành phố.